Tổng thống Mỹ Barack Obama đã cam kết chuyển giao quyền lực cho ông Donald Trump một cách suôn sẻ.
Đồng thời khẳng định cá nhân ông cũng sẽ nỗ lực hết sức để đảm bảo Tổng thống mới sẽ thành công.
Phát biểu tại Washington, Tổng thống Mỹ Barack Obama đã kêu gọi các nghị sĩ Đảng Dân Chủ gạt sang một bên nỗi thất vọng.
Sau khi ứng cử viên Đảng Cộng hòa Donald Trump giành thắng lợi trong cuộc đua vào Nhà Trắng.
Đồng thời cùng nỗ lực cho một tiến trình chuyển giao quyền lực một cách êm thấm.
Giờ đây, tất cả chúng ta sẽ trở thành nền tảng cho sự thành công của ông ấy trong việc đoàn kết và dẫn dắt đất nước.
Tôi muốn chắc chắn rằng sự chuyển giao sẽ được tiến hành suôn sẻ, vì rốt cuộc tất cả chúng ta là một nhà.
Trước hết, chúng ta đều là người Mỹ, đều là những người yêu nước. Chúng ta đều mong muốn điều tốt đẹp nhất cho đất nước.
Tuyên bố trên của Tổng thống Obama được đưa ra trong bối cảnh đã xuất hiện một số cuộc biểu tình nhỏ trên cả nước.
Trong đó có nhiều học.
Sinh sinh viên nhằm phản đối việc ông Donald Trump giành chiến thắng trong cuộc bầu cử vừa qua.